Với những thành quả của cuộc cách mạng công nghệ, trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn đang trở thành một lựa chọn đáng giá.
Dựa trên tất cả những gì mà nó đem lại cũng như chi phí sử dụng thấp hơn nếu so với hàng loạt nhân công.
Nhận thấy các lợi ích mà trí tuệ nhân tạo mang lại, nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã chủ động nghiên cứu.
Và phát triển những nền tảng trí tuệ nhân tạo để phát triển ngành dịch vụ.
Chị Nguyễn Phương Nam là trưởng phòng marketing của chuỗi hệ thống phân phối sản phẩm số Smartshop.
Chị Nam cho biết, trước đây, phòng marketing của công ty luôn cần nhiều nhân lực.
Để thực hiện các dịch vụ chăm sóc khách hàng cũng như marketing, quảng cáo.
Nhưng từ khi công ty chị đưa vào vận hành hệ thống trí tuệ nhân tạo dữ liệu lớn thì mọi việc đã hoàn toàn thay đổi.
Chatbot thì giúp tôi là tự động trả lời, tương tác với khách hàng.
Bên cạnh đấy thì có landing page thì giúp tôi là tạo được một landing page này. Sau đấy.
Thì tôi xuất bản và chạy quảng cáo ấy, tiếp cận được nhiều thông tin khách hàng hơn thì khách hàng tương tác với bên tôi.

CRM của Doonic thì giúp tôi quản lý được thông tin của khách hàng. Thì về về mặt chi phí thì tôi thấy sau vài tháng sử dụng tôi thấy giảm trung bình được từ 30 đến 40%.
Hệ thống mà Smart Shop đang sử dụng nói trên có tên Nova One X.
Một nền tảng marketing automation do tập đoàn Digital Novaon nghiên cứu và phát triển.
Với mục tiêu phát triển các doanh nghiệp dựa trên ứng dụng trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn.
Giúp tăng hiệu quả tiếp thị và bán hàng.
Digital Novaon đã nghiên cứu một nền tảng giúp các doanh nghiệp có thể tự động hóa các khâu.
Trước đây phải đòi hỏi nguồn nhân lực lớn và thời gian.
Như quản trị khách hàng, bán hàng, quản trị mạng xã hội tập trung, tiếp thị email hay quảng cáo.
Trong suốt những năm qua thì nhờ cái sự định hướng và hỗ trợ của chính phủ.
Thì vấn đề công nghệ đang được tập trung hơn bao giờ hết.
Tôi cho rằng là nó là sức mạnh của toàn thể.
Từ chính phủ đến xã hội đến doanh nghiệp cũng đã có một cái nhìn nhận và một sự đầu tư rất là thích đáng cho vấn đề công nghệ.
Bởi vì bản chất vấn đề công nghệ nó có thể gia tăng được một cái hiệu suất một cách đột phá và lâu dài bền vững cho cả xã hội.
Thế nên là cái sự tập trung đó tôi cho là một điều kiện rất quan trọng.
Trong kỷ nguyên số ngày nay, cạnh tranh ngày càng trở nên gay gắt, khách hàng cũng ngày càng khó tính và đòi hỏi cao hơn.
Cùng với đó, doanh nghiệp cần liên tục đổi mới và cải tiến để thích ứng với sự thay đổi của khách hàng và nền kinh tế.
Trong đó, việc ứng dụng các tiến bộ của cách mạng công nghiệp.
4 sẽ là điều kiện bắt buộc với mọi doanh nghiệp.